cộng phạm nguyện chính phủ truyền thống cố gắng lao động suy nghĩ sáng tạo quyết tâm

xây dựng chính phủ kiến tạo liêm chính hành động vì người dân

Thủ tướng mong hội tiếp tục phát huy truyền thống quý báu.
Thủ tướng chúc các đồng chí cựu chiến binh dồi dào sức khỏe.
Tiếp tục giữ vững truyền thống, có nhiều đóng góp cho quê hương đất nước.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng cho ý kiến.
Về một số đề xuất của Hội truyền thống đường Hồ Chí Minh trên biển.
Và quà lưu niệm cho các cựu chiến binh thuộc Hội truyền thống đường Hồ Chí Minh trên biển.
Chiều tối nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã tiếp Đại sứ quán Trung Quốc.
Tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng đến chào xã giao.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ chúc mừng Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đã thành công tốt đẹp, đồng thời đánh giá cao những kết quả tích cực.
Trong quan hệ Việt Nam Trung Quốc thời gian qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và vai trò hạt nhân của Tổng Bí thư Tập Cận Bình, nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Sẽ tiếp tục giành được nhiều thắng lợi trong công cuộc phát triển.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi cấp cao.
Thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác có tiến triển, đạt hiệu quả thực chất, đẩy mạnh giao lưu nhân dân.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ mong muốn Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam.
Phát huy vai trò cầu nối hữu nghị nhằm tăng cường mối quan hệ hợp tác chiến lược.
Giữa hai nước, hai quốc hội.
Đại sứ Hồng Tiểu Dũng cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đã dành sự tiếp đón trọng thị trong chuyến thăm vừa qua của Tổng Bí thư Tập Cận Bình.
Với những nghi thức trang trọng nhất.
Đại sứ Hồng Tiểu Dũng nhấn mạnh chuyến thăm của Tổng Bí thư Tập Cận Bình đến Việt Nam.
Ngay sau Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc, thể hiện sự coi trọng cao độ quan hệ với Việt Nam.
Đại sứ mong muốn hai bên tiếp tục duy trì giao lưu cấp cao, thúc đẩy hợp tác thực chất.
Trên các lĩnh vực, đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Phát triển lành mạnh, ổn định trong thời gian tới.
Năm 2017, toàn thành phố Hà Nội có gần 2.000 công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Đây là thông tin được Sở Xây dựng Hà Nội đưa ra tại buổi giao ban báo chí.
Do Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều nay, ngày 21 tháng 11.
Sở Xây dựng Hà Nội cho biết hiện các lực lượng chức năng đã xử lý dứt điểm trên 1.500 trường hợp vi phạm.
Thông qua các biện pháp cưỡng chế tháo gỡ, tự khắc phục và các hình thức khác như hòa giải.
Bồi thường, cấp bổ sung giấy phép xây dựng.
Những trường hợp còn lại đang được Ủy ban nhân dân cấp xã, cấp huyện tiếp tục giải quyết.
Cũng tại buổi giao ban, thông tin về việc triển khai lát đá vỉa hè.
Sở Xây dựng Hà Nội cho biết chỉ những tuyến đường nào vỉa hè hư hỏng, xuống cấp.
Thì mới triển khai lát lại.
Tuy nhiên, thực tế đang có một số đơn vị hiểu sai ý kiến chỉ đạo của thành phố.
Vẫn cho lát đá ở một số vỉa hè còn sử dụng được.
Sở Xây dựng Hà Nội đang kiểm tra và chấn chỉnh việc này.
Chiều nay ngày 21 tháng 11 tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã chủ trì hội đồng chuyên môn họp về nguyên nhân gây tử vong.
Cho bốn trẻ sơ sinh xảy ra vào sáng ngày 20 tháng 11.
Hội đồng chuyên môn gồm các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực sản, nhi, hô hấp.
Và truyền nhiễm của các bệnh viện nhi trung ương, bệnh viện phụ sản trung ương.
Đã thông qua hồ sơ bệnh án, quy trình điều trị, chăm sóc để phân tích.
Và tìm nguyên nhân gây tử vong của 4 bệnh nhi.
Bộ trưởng Bộ Y tế khẳng định 4 trường hợp trẻ sơ sinh cùng tử vong có thể coi là bất thường.
Yêu cầu bệnh viện ra soát và kiểm tra lại nếu có trường hợp bệnh nhi nào có dấu hiệu bất thường.
Và cần thiết cần chuyển lên tuyến trên để tránh trường hợp xấu có thể xảy ra.
Sở Y tế Bắc Ninh đã mời cơ quan công an và trưng cầu Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Thực hiện giải phẫu tử thi để xác định nguyên nhân.
Hội đồng chuyên môn cũng đã xác định nguyên nhân ban đầu là nhiễm khuẩn bệnh viện.
Trên nền trẻ sơ sinh non cộng với việc quá tải tại khoa sơ sinh của Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh.
Do ảnh hưởng mưa lớn từ những ngày qua, trong tối ngày 20 đến sáng ngày 21 tháng 11.
Đã xuất hiện nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng trên tuyến đường sắt đoạn qua đèo Hải Vân.
Thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế, khiến hoạt động đường sắt Bắc Nam tiếp tục tê liệt.
Tuyến đường sắt bị sạt lở nghiêm trọng nhất là từ km 757 đến km 759 440.
Đoạn qua đèo Hải Vân thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế do cung đường Quảng Nam Đà Nẵng quản lý.
Tại đây xuất hiện ít nhất là 7 điểm sạt lở với hơn 350 mét khối đất đá và cây cối đổ xuống.
Tràn ngập cả đường dây, khiến nhiều đoạn tàu phải mắc kẹt tại các ga Lăng Cô.
Huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế và ga Kim Liên, thành phố Đà Nẵng.
Các hoạt động của đường sắt đi qua đoạn đường đèo Hải Vân đều bị phong tỏa.
Tuyến đường sắt Bắc Nam tê liệt hoàn toàn. Do cái hoàn lưu bão số 14 cho nên là cái khu vực Đèo Hải Vân thì mưa mà mấy ngày nay rất là lớn. Cho nên là tính ngày như ngày hôm qua thì cũng đã sạt lở đến khối lượng một điểm là hơn 100 khối, trong đó đá là khoảng chừng là 80 khối cũng đã xử lý đêm hôm qua. Tuy nhiên từ đêm hôm qua đến nay thì mưa tiếp tục to lớn cho nên là tất hiện nay là như vậy.
Hiện công tác khắc phục đang được triển khai một cách tích cực 24 trên 24 giờ do địa hình cách trở và phức tạp.
Nên không thể huy động các phương tiện máy móc cơ giới hiện đại vào xử lý được.
Nên ngành đường sắt đã huy động hơn 100 công nhân đến trực tiếp tại hiện trường và chia ra nhiều kíp làm việc.

Tuyến đường sắt Bắc Nam trong nhiều giờ liền. Xin được chuyển sang các thông tin quốc tế.
Sự phát triển mạnh mẽ của Internet trong hơn 20 năm qua khiến truyền hình cũng dần thay đổi với hình thức đa dạng, phong phú và hiện đại hơn, đem lại nhiều trải nghiệm thú vị cho người dùng.
Xu hướng truyền hình Internet ngày càng được đơn giản hóa nhằm hướng đến đa số người dùng và là một hình thức giải trí hấp dẫn.
Chỉ với một màn hình kết nối Internet, tôi có thể xem mọi thứ mình thích.
Vào lúc rảnh rỗi. Điện thoại thông minh của tôi có thể xem được truyền hình, rất nhanh gọn. Tôi thử xem phim.
Đó là hình thức xem truyền hình internet, một xu thế truyền hình mới đang ngày càng thu hút khán giả hơn hình thức truyền thống.
Dẫn đầu trong lĩnh vực này là Netflix với tham vọng định hình tương lai của CEO Reed Hastings.
Hiện Netflix đang sở hữu gần 100 triệu lượt theo dõi tại Mỹ và hiện đã có mặt ở hơn 190 quốc gia và vùng lãnh thổ với giá trị lên tới 61,6 tỷ đô la Mỹ.
But the majority of the more than 1 billion hours of movies and TV shows our members watch each month happens on their TVs. Netflix thu hút khán giả bởi các bạn có thể xem truyền hình bằng nhiều cách, trên máy tính, TV hay thiết bị thông minh. Chỉ cần bạn có kết nối Internet, bạn có thể xem hoặc có thể tạm dừng, có thể lựa chọn các chương trình riêng phù hợp sở thích và có thể xem lại bất cứ lúc nào. That makes sense. Relaxing on the couch in front of your big screen TV makes for a fantastic viewing experience. Getting Netflix on your TV is really very easy. Điều này phù hợp với cuộc sống thời đại ngày nay.
Ngay tại lúc này, bạn đang chứng kiến sự ra đời của một mạng lưới TV online trên toàn cầu. Chúng tôi mới chỉ đang bắt đầu phá vỡ các rào cản để những người kể chuyện tuyệt vời nhất có thể vươn tới mọi độc giả trên trái đất.
Khi nghiên cứu thị trường tại Mỹ và châu Âu, chúng tôi nhận thấy người dùng đang ngày càng ít sử dụng truyền hình vệ tinh vì họ không muốn trả một khoản tiền lớn hàng tháng cho những thứ họ không sử dụng, họ muốn chọn lọc.
Theo các báo cáo về tăng trưởng của truyền hình Internet trên thế giới, các quốc gia Đông Á có tốc độ tăng trưởng từ 5% đến 8% hơn cả châu Mỹ, châu Phi và Đông Âu.
Truyền hình internet là dịch vụ được ưa chuộng ở khu vực Đông Nam Á.
Có thể thấy người xem truyền hình dịch chuyển dần từ nhu cầu xem truyền hình thụ động sang nhu cầu xem truyền hình mang tính chủ động hơn, theo sở thích và thời gian của từng cá nhân.
Đây cũng là thị trường mở cho nhiều công ty truyền thông và công nghệ, hứa hẹn cuộc chơi đầy hấp dẫn trong thời gian tới.
Các đại biểu tham gia tái đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA đang diễn ra ở Mexico cho biết, cuộc đàm phán đã không đạt được nhiều tiến bộ bởi những đòi hỏi của phía Mỹ, thành viên khởi xướng điều chỉnh nội dung hiệp định đã tồn tại hơn 20 năm qua.
Theo các đại biểu, một trong những nút thắt hiện tại của quá trình đàm phán là việc Mỹ kiên quyết thúc đẩy các quy định một chiều mới liên quan tới tỷ lệ nội địa hóa, điều có thể sẽ khiến các vòng đàm phán rơi vào ngõ cụt, dẫn tới sự sụp đổ của NAFTA.
Theo các nhà đàm phán của Canada và Mexico, các quy định do Mỹ đề xuất là không khả thi và sẽ làm hỏng ngành công nghiệp ô tô vốn có tính liên kết cao.
Hai thành viên này cũng chia sẻ lợi ích chung trong đàm phán.
Phía Mỹ đơn phương yêu cầu tăng tỷ lệ nội địa khu vực với ngành ô tô.
Từ mức 62,5% như hiện nay lên 85%, trong đó ít nhất là 50% tỷ lệ nội địa Mỹ.
Chu kỳ 5 năm xem xét lại NAFTA và xóa bỏ chương 19 về giải quyết tranh chấp.